Tại An Giang, lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh cho biết vừa phối hợp với người dân.
Tiến hành truy bắt đối tượng trộm cắp tài sản xảy ra tại xã Hòa Bình Thạnh, huyện Châu Thành.
Trước đó khoảng 16 h ngày 24 tháng 2, khi anh Hồ Thành Dự, chú tại huyện Châu Thành.
Đang dựng xe mô tô tại vườn sầu riêng để vào bên trong làm vườn.
Khi quay lại thì phát hiện xe mô tô đã bị mất.
Lúc này anh Dự nhanh chóng đến phòng cảnh sát giao thông đường bộ trình báo nhờ hỗ trợ.
Ngay khi tiếp nhận tin báo, tổ công tác phối hợp cùng bị hại đuổi theo đối tượng theo định vị.
Đến khoảng 18 h 40 phút, khi đến khu vực khóm Thới Hòa, phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên.
Thì phát hiện chiếc xe đã bị đối tượng đưa vào một tiệm cầm đồ.
Qua lời khai của chủ tiệm cầm đồ, lực lượng chức năng nhanh chóng xác định được đối tượng Nguyễn Bảo Ngân.
Sinh năm 1998, trú tại huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, khi y vừa cầm cố xong chiếc xe mô tô của bị hại.
Nên tiến hành chấn áp và bắt giữ.
Phòng Cảnh sát điều tra về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Sơn La.
Phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 2, Cục Quản lý thị trường Sơn La.
Phát hiện một lô thuốc đặc trị covid mười chín không rõ nguồn gốc đang được bán rộng rãi ra thị trường.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng liên ngành đã phát hiện chủ quầy thuốc Thùy Linh.
Có địa chỉ tại tiểu khu 5, thị trấn Hát Lót, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Đang có hành vi kinh doanh thuốc đặc trị covid mười chín không rõ nguồn gốc.
Hộp thuốc nhãn hiệu Areplivir và Abidol xuất xứ nước ngoài đang được bán công khai.
Với giá là 470 đồng một hộp.
Chủ nhà thuốc không xuất trình được bất kỳ loại giấy tờ nào liên quan đến nguồn gốc xuất xứ.
Của số thuốc nêu trên.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản và thu giữ số hàng hóa nêu trên để xác minh làm rõ.
Đồng thời xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
thưa quý vị như vậy là thuốc điều trị covid mười chín
Do Việt Nam sản xuất đã chính thức được bán tại hệ thống nhà thuốc Long Châu trên toàn quốc.
Bắt đầu từ ngày 24 tháng 2 vừa qua.
Và theo quy định của Bộ Y tế thì người dân phải có các giấy tờ xác định trường hợp đang là F0.
Hoặc là có kèm đơn của bác sĩ thì sẽ được mua loại thuốc này.
Tuy nhiên là do lượng F0 thì ngày càng tăng cao.
Nhiều ý kiến cho rằng có cơ chế chính sách cụ thể trong việc kiểm soát về chất lượng và giá thuốc.
Đồng thời cần phân bổ hợp lý tới các cơ sở y tế địa phương.
Tại một nhà thuốc trên phố Núi Trúc, Hà Nội.
Không xảy ra tình trạng đông đúc bởi quy định mua thuốc khá chặt chẽ.
Nhiều người dân cho biết, với mức giá 250.000 đồng trên một hộp là hợp lý so với điều kiện kinh tế hiện nay.
Tôi cũng ý định là mua cho cháu vì nó còn con nhỏ mà, cho nên là nó cũng phải mua cho nó uống.
Chứng minh thư là chứng minh của phường, rồi ký vào đấy, giấy tờ ký vào hết để người ta vào sổ lưu trú người ta đấy.
Tuy nhiên, có người vẫn chưa nắm rõ quy định mua thuốc điều trị covid.
Covid 19 nhưng lo ngại dịch bệnh lây lan nên đã tìm đến hiệu thuốc với mục đích mua cho người thân hoặc mua dự phòng.
Em mua hộ ở dưới quê, dưới quê giờ đang mắc nhiều.
Em lên đây em mua thuốc thì em cũng không biết là phải cần giấy tờ của bên phường xã với giấy tờ của gia đình các thứ.
Theo khảo sát của phóng viên, nhiều nơi đã xuất hiện tâm lý mua thuốc điều trị COVID-19 để dự trữ. Như vậy, vô tình sẽ gây ra tình trạng khan hiếm thuốc, trong khi nguồn cung đang có hạn. Hiện nay, Bộ Y tế mới chỉ cấp phép cho 3 đơn vị dược sản xuất thuốc kháng nguyên.
như vậy vô tình sẽ gây ra tình trạng khan hiến thuốc trong khi nguồn cung đang có hạn
Đối với ba cái cơ sở sản xuất thuốc này về vấn đề số lượng, về vấn đề chất lượng, về vấn đề giá bán cũng như là đối tượng tiêu thụ, đối tượng phân phối đó, để đảm bảo là nó đúng hợp đồng, đúng giấy phép, tránh các trường hợp mà sai phạm.
Cái thứ hai nữa là yêu cầu các cái đầu mối đưa ra những thông tư cần thiết và hướng dẫn cần thiết để yêu cầu các đầu mối bán buôn cũng như là bán lẻ.
Là phải bán theo những cái quy định hiện hành về các cái luật, về luật dược rồi luật giá, luật bảo vệ người tiêu dùng.
Cũng như các cái quy định có liên quan để đảm bảo cái giá đó không bị vượt trội so với cái yêu cầu cũng như là.

Theo ông, có cần thiết phải có những cái chính sách để mà hỗ trợ cho người nghèo có thể tiếp cận dễ dàng được với thuốc điều trị COVID-19 ạ?
Chắc chắn rồi, rất tốt là chúng ta hiện nay đấy, kể cả trong thời gian trước đây nữa, cũng đã thực hiện chính sách gọi là miễn phí thuốc chữa bệnh.
Thông qua các cơ sở khám chữa bệnh cũng như là các quy định ở các cấp phường của các địa phương, đặc biệt là những cái thuốc mà chúng ta đang sản xuất hiện nay.
Đây là một trong những cái chính sách mà nó vừa thể hiện một sự thử nghiệm.
Nhưng đồng thời cũng là thể hiện cái chính sách mà chúng ta hướng tới cái việc mà hỗ trợ những người còn khó khăn.
Chính sách này cần phải được tiếp tục trong thời gian tới.
Thứ hai nữa là chúng tôi cho rằng là nên trong cái gói mà 350.000 tỷ đó mà chúng ta đang triển khai.
Cũng như trong chính sách bảo hiểm y tế xã hội y tế.
Là nên tích hợp cái nội dung về hỗ trợ cái tiền thanh toán thuốc để chống Covid vào trong chế độ thanh toán.
Cũng như là vào trong cái chế độ hỗ trợ, nội dung hỗ trợ cho những đối tượng người dân.
Đặc biệt là những người dân gặp hoàn cảnh khó khăn, mắc bệnh covid.
Thì đây là một trong những điểm mà rất là cần phải lưu ý trong thời gian tới.
Cái thứ ba nữa là chúng ta cần phải sử dụng quỹ vaccine.
Cũng như là khuyến khích xã hội hóa để thành lập những cái gọi là cây ATM thuốc chống Covid.
Nó giống như là cái thuốc cái cây ATM gạo đó.
Thì rõ ràng là cái việc mà khuyến khích xã hội hóa các mạnh thường quân.
Các cái đại gia.
Rồi các cái doanh nghiệp xây dựng những cái cây như vậy.
Và ở một số chỗ mà thiếu đó.
Chúng ta có thể sử dụng quỹ vaccine ở cấp địa phương, cấp chính phủ.
Để mà thực hiện cái việc mà xây dựng những cái cây ATM này.
Hướng tới phục vụ những đối tượng là những người hoàn cảnh khó khăn.
Với ba cái nhóm giải pháp như vậy.
Chúng tôi cho rằng là chắc chắn là sẽ bao quát hết được.
Hoặc là bao phủ được cơ bản những cái nhu cầu của những người hoàn cảnh khó khăn.
Trong quá trình mà tiếp xúc với cái thuốc chống covid này.
Xét về mặt cơ chế chính sách hiện hành.
Chúng tôi cho rằng là cũng nên có hai cái điểm điều chỉnh quan trọng.
Điều chỉnh thứ nhất là nên bổ sung cái thuốc chống Covid vào danh mục.
Các loại thuốc mà bảo hiểm y tế sẽ trả cho những người mà tham gia bảo hiểm y tế.
Và đây sẽ là một trong những cái mà gọi là vừa tiếp tục.
Cũng như là vừa cái bổ sung những cái chính sách ưu đãi của nhà nước.
Đối với người có chính sách, với những người nghèo.
Cái thứ hai nữa là cần phải áp dụng mạnh mẽ hơn.
Nghiêm khắc hơn những cái chế tài.
Rất tốt là chúng ta cũng đã có những quy định phạt từ 1 triệu cho tới 5 tỷ đồng.
Và thậm chí là phạt tù cho những hành vi đầu cơ.
Mà chúng tôi cho rằng là cần phải nâng cấp hình sự hóa hơn nữa.
Những cái hành vi đầu cơ các cái thiết bị y tế và những cái loại mà như là thuốc hay là kit.
Chữa covid trong bối cảnh mà gọi là chống dịch như là chống giặc hiện nay.
Có một thực tế là thuốc điều trị COVID-19 chỉ mới lưu hành ở các nhà thuốc thôi.
Có nên chăng là Bộ Y tế cần phải xem xét đến cái việc phân bổ thuốc tới các cơ sở y tế?
Cũng như là trạm y tế xã phường để người dân dễ tiếp cận thuốc hơn hay không ạ?
Có lẽ là trong cái dòng phân phối thuốc sản xuất ra đó thì cũng nên dành một phần để thông qua sở y tế.
Và từ đó Sở Y tế phân bổ cho các địa phương, cho các cái xã phường.
Để thực hiện phân phối thông qua các cơ sở dịch vụ của mình để giúp người dân.
Nhất là những người mà gọi là nằm trong các cái phân tầng quản lý của cấp phường đấy.
để họ tiếp cận được cái thuốc mà không cần phải thông qua
Thông qua hệ thống bán thuốc rất có thể bị đội giá hoặc là bị những cái khó khăn.
Thậm chí mua thuốc giả ở ngoài.
Hơn nữa chúng tôi cho rằng là có một cái điểm ưu việt trong cái việc mà phân phối thuốc.
Thông qua hệ thống y tế phường xã đó là người bệnh, nhất là các F0 điều trị tại nhà.
Có thể là nhận được những cái dịch vụ, những cái hướng dẫn rất cụ thể và chuyên môn.
Của các cán bộ y tế phường xã.
Từ đó để xem cái việc mình dùng thuốc như thế nào, phù hợp hay không, liều lượng.
Cũng như là thời gian để tránh những phản ứng phụ.
Theo ông thì chúng ta cần phải có những cái cơ chế chính sách như thế nào?
Để mà đưa thuốc trở về đúng giá trị của nó nhằm mục đích là phục vụ lợi ích quốc gia và nhân dân ạ.
Giải pháp quan trọng nhất chính là vấn đề mà sớm đa dạng hóa cái nguồn cung cấp thuốc.
Bao gồm là kể cả từ nhập khẩu cũng như là từ sản xuất trong nước.
Và không phải chỉ có ba cái đơn vị được cấp phép sản xuất.
Chúng ta được biết là hiện nay còn đang có 7 đơn vị khác nữa cũng đang nộp hồ sơ.
Cái việc mà xem xét nộp hồ sơ, xử lý nhanh hồ sơ cũng như là tạo điều kiện.
Để họ đáp ứng được yêu cầu để được cấp phép là rất cần thiết.
Từ đó là tăng cái nguồn cung, đa dạng hóa nguồn cung và tăng thật nhanh cái số lượng cung ứng.
Đây là giải pháp quan trọng hàng đầu.
Cộng với đó là chúng ta khuyến khích những cái đơn vị nghiên cứu là cố gắng tự nghiên cứu.
Để mà sản xuất theo giấy phép của chính mình, theo bản quyền của mình.
Thì từ đó nó giúp giảm các chi phí.
Thay vì chúng ta phải mua dù là nhượng với giá rẻ thì nó vẫn đội cái chi phí sản xuất lên.
Điểm thứ ba nữa rất quan trọng đó là chúng ta cần phải cải cách quản lý nhà nước.
Để làm sao đó giảm thiểu tất cả các chi phí mà các đơn vị sản xuất họ phải gánh chịu trong quá trình.
Tiếp cận cũng như là tuân thủ các quy định quản lý nhà nước.
Bao gồm cả từ thuế nhập khẩu cho đến các cái chi phí mặt bằng, chi phí thuế má, vân vân.
Để các đơn vị này giảm thiểu chi phí sản xuất.
Từ đó giúp giảm giá thành và từ đó giảm giá bán cho người dân.
Đây cũng là một trong những giải pháp cực kỳ quan trọng.
Và phải coi cái việc sản xuất thuốc.
Hỗ trợ sản xuất này như là một trong những trọng tâm ưu tiên của chính sách.
Thậm chí còn hơn cả vấn đề về giá xăng dầu.
Một lần nữa thì xin cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Minh Phong đã tham gia chuyên mục của chúng tôi ngày hôm nay.
Quý vị vừa theo dõi vấn đề và chính sách.
Và ngay sau đây sẽ là những chính sách đáng chú ý sẽ có trong cụm chính sách ngay sau đây.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đề nghị.
bộ trưởng bộ giao thông vận tải đề nghị ubnd

phối hợp với các ban quản lý dự án của bộ giao thông vận tải

Gồm một trẻ em và một phụ nữ. Như vậy, ngoài 22 người được cứu, 15 người tử vong, hiện vẫn còn 2 người chưa được tìm thấy.
Hiện các lực lượng chức năng vẫn tiếp tục nỗ lực tìm kiếm.
Song song với công tác tìm kiếm, lực lượng công an tỉnh Quảng Nam cũng đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Xử lý nghiêm những tổ chức cá nhân liên quan, trong đó sẽ kiểm tra làm rõ vi phạm về điều khiển phương tiện kinh doanh trên đường thủy nội địa.
Một vụ án mạng vừa xảy ra vào chiều ngày hôm qua.
Tại thôn Chúa Lải, xã Thanh Vận, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Cạn, hậu quả hai người tử vong.
Vào khoảng 16 giờ chiều qua, ông Nguyễn Đình Thắng sinh năm 1960 đã dùng súng tự chế bắn con dâu là Lự Thị Xuân sinh năm 1995.
Cùng chú tại thôn Chúa Lải, xã Thanh Vận, khiến chị Xuân tử vong tại chỗ.
Sau đó ông Thắng đã dùng súng tự sát.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, công an xã Thanh Vận phối hợp với công an huyện Chợ Mới đã phong tỏa hiện trường.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Cạn đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai cho biết đang lập hồ sơ xử lý hai đối tượng là Nguyễn Văn Chuyên và Phan Chí Nghị.
Cùng chú tỉnh Đồng Nai về hành vi trộm cắp tài sản.
Chuyên và Nghị là hai đối tượng nghiện game online lại không có nghề nghiệp.
Đã rủ các đối tượng chưa rõ lai lịch điều khiển xe máy để trộm cắp tài sản.
Chỉ trong thời gian ngắn.
Chuyên và Nghị đã thực hiện 7 vụ trộm cắp xe máy trị giá gần 50 triệu đồng trên địa bàn thành phố Biên Hòa và huyện Định Quán.